Ngày 28 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với Nguyễn Thanh Hùng.
Sinh năm 1986, trú tại phường Tây Sơn, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai về tội giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo cáo trạng, ngày 27 tháng 7 năm 2019, Tổ cảnh sát giao thông công an huyện Công Trro, tỉnh Gia Lai.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông thì phát hiện xe ô tô 12 chỗ do Nguyễn Thanh Hùng điều khiển.
Chạy với tốc độ cao, trên xe chở theo gỗ lậu.
Khi có hiệu lệnh dừng xe, đối tượng Hùng không chấp hành mà tăng tốc bỏ chạy.
Hành vi của bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, xâm phạm đến sức khỏe, tính mạng, tài sản của người khác được pháp luật bảo vệ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thanh Hùng 13 năm tù về tội giết người và 9 tháng tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tổng cộng hình phạt là 13 năm 9 tháng tù giam.